cùng dự có thượng tướng lương tâm quang ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành lãnh đạo tỉnh nghệ an
mười một tháng năm tại huyện nam đàn tỉnh nghệ an đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng
Đã phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An thực hiện chương trình nghệ thuật Vầng Dương Trời Việt.
Chương trình gồm nhiều tiết mục đặc sắc do Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân.
Giàn nhạc kèn Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân và Trung tâm Nghệ thuật Truyền thống tỉnh Nghệ An tham gia biểu diễn.
Tại chương trình khai mạc, khán giả cũng được chứng kiến màn biểu diễn kỵ binh.
Do cán bộ chiến sĩ Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động thực hiện.
Với các kỹ thuật như điều khiển ngựa theo đội hình khối diễu hành.
Kỹ thuật bật lên xuống ngựa trong trường hợp khẩn cấp.
Nghiêng người nhặt vật trên mặt đất, thao tác sử dụng các loại vũ khí công cụ hỗ trợ trên lưng ngựa.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần qua.
Tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
nhiệm kỳ 2021-2025 tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đánh giá cao các ý kiến, kiến nghị của cử tri, Đại tướng Tô Lâm đã chia sẻ, giải đáp.
Làm rõ thêm một số vấn đề liên quan đến đất nông nghiệp trong khu dân cư.
Vấn đề định giá đất, việc phát triển tổ chức công đoàn.
Việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao, luật căn cước.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng huyện Khoái Châu 50 máy tính.
Ngày 6 tháng 5 tại tỉnh Điện Biên, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến dâng hương dâng hoa.
Viếng đền thờ liệt sĩ chiến trường Điện Biên Phủ và trồng cây lưu niệm trên đền thờ liệt sĩ.
Khắc ghi công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, lực lượng công an nhân dân.
Nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đoàn đại biểu của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã đến dâng hoa dâng hương.
Tưởng nhớ tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1.
Ngày 7 tháng 5, tại lễ tổng kết công tác tổ chức lực lượng công an nhân dân tham gia diễu binh diễu hành.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bộ trưởng Tô Lâm đã biểu dương thành tích của các đơn vị.
Cán bộ chiến sĩ tham gia sự kiện trọng đại này, nhất là công tác tuyển chọn, huấn luyện.
Hiệp đồng giữa các đơn vị của Bộ Công an với các đơn vị của Bộ Quốc phòng và những đơn vị có liên quan.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng để lại nhiều ấn tượng sâu sắc, tốt đẹp đối với nhân dân địa phương.
Du khách trong nước và quốc tế.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã tới thăm và trao tặng 70 bộ máy tính cho trường Trung học phổ thông.
Chuyên Lê Quý Đôn, trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Điện Biên, trao tặng hai xe cứu thương.
Cho Bệnh viện 7 tháng 5, Công an tỉnh Điện Biên và Trung tâm Y tế huyện Nậm Pồ.
Ngày 8 tháng 5, tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh Hải Dương.
Cần xác định rõ tiềm năng, lợi thế của địa phương, tạo bước chuyển biến mới mạnh mẽ hơn trong phát triển kinh tế xã hội.
Phấn đấu đạt được các mục tiêu, định hướng đã đề ra.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu tỉnh Hải Dương cần làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Với mục tiêu xây dựng xã hội an ninh an toàn vì cuộc sống yên vui và hạnh phúc của nhân dân.
Làm việc với Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Phòng vào sáng ngày 9 tháng 5.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành phố Hải Phòng tiếp tục xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị.
Cải cách môi trường đầu tư kinh doanh và quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, thành phố Hải Phòng phải chú trọng phòng ngừa tội phạm.
Lấy địa bàn cơ sở là pháo đài và giải quyết ngay từ cơ sở.
Việc xây dựng thành phố không có ma túy cần có đề án lộ trình rõ từng đơn vị địa phương.
Mục đích là đảm bảo môi trường trong sạch, không có tội phạm, không có ma túy.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm và làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Thưa quý vị, qua hơn 5 năm tổ chức triển khai thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ năm 2017, các bộ ngành.
Ủy ban nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả.
Trong đó toàn quốc đã vận động nhân dân giao nộp gần 100.000 khẩu súng các loại.
Phát hiện hơn 34 vụ và bắt giữ hơn 56 đối tượng.
Thu gần 5.000 khẩu súng các loại, góp phần quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên thì bên cạnh những kết quả đạt được, quá trình triển khai thực hiện luật.
Cũng đã phát sinh một số bất cập, hạn chế, khó khăn và vướng mắc.
Trong công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực tiễn này đang đặt ra đòi hỏi là cần thiết phải sửa đổi.
Bổ sung luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ năm hai nghìn.
Cụ thể những vướng mắc khó khăn trong luật này là việc quy định khái niệm về vũ khí.
Tại luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ năm 2017 chưa bao quát đầy đủ các loại súng.
Nên thực tế còn rất nhiều loại súng như súng bắn đạn ghém, súng nén khí, súng nén hơi.
Không được quy định trong luật này.
Trong khi đó, tại Điều 306 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Quy định chỉ xử lý hình sự được đối với tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Sử dụng trái phép hoặc chiếm đoạt súng săn, vũ khí thể thao.
Khi đối tượng đã bị xử phạt.
Vi phạm hành chính về hành vi này hoặc đã bị kết án về tội này chưa được xóa án tích.
Tội phạm sử dụng các loại dao để gây án chiếm tỷ lệ rất cao, 66,4%.
So với tội phạm sử dụng vũ khí thô sơ, dao và phương tiện tương tự dao gây án.
Nhiều vụ đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao, gây án.
Với tính chất rất manh động, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Tuy nhiên, lại không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí.
Vì trong luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Luật hiện hành đang quy định 30 điều cấp các loại giấy phép về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó yêu cầu cơ quan tổ chức doanh nghiệp phải nộp hồ sơ bao gồm rất nhiều loại giấy tờ.
Đồng thời quy định giấy phép sử dụng có thời hạn 5 năm, giấy xác nhận đăng ký không có thời hạn.
Thực tế hiện nay, nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân nước ngoài có nhu cầu cho tặng.
Viện trợ vũ khí, công cụ hỗ trợ cho cơ quan tổ chức trong nước.
Tuy nhiên, luật hiện hành quy định nghiêm cấm cho, tặng, viện trợ vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Với những lý do trên, Chính phủ đã giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với các bộ ngành cơ quan hữu quan.
Xây dựng dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Tại phiên họp chuyên đề pháp luật ngày 2 tháng 4 năm 2024.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí cao với hồ sơ dự án luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Dự án luật đảm bảo chất lượng, đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét, thảo luận và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.

Ủng hộ rất cao của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các bộ, ngành, cơ quan hữu quan, nhất là các cơ quan doanh nghiệp và người dân. Dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi gồm 8 chương, 74 điều, trong đó sửa đổi 54.
Bổ sung một điều, bỏ 3 điều, trong đó có một số điểm mới nổi bật, đó là hoàn thiện khái niệm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đảm bảo tính khái quát, phù hợp với các luật liên quan và đáp ứng thực tế yêu cầu công tác quản lý nhà nước và phòng chống tội phạm.
Trong đó, quy định các loại súng bắn đạn ghém, súng kíp, súng nén khí, súng nén hơi và đạn sử dụng cho các loại súng này là vũ khí quân dụng thuộc danh mục do Bộ trưởng Bộ Công an ban hành.
Bổ sung quy định dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ, trong đó phân định rõ dao có tính sát thương cao sử dụng trái pháp luật là vũ khí thô sơ, khi được trang bị cho lực lượng vũ trang nhân dân và các lực lượng khác để thi hành công vụ hoặc sử dụng với mục đích xâm phạm tính mạng, sức khỏe con người trái pháp luật là vũ khí quân dụng. Dao sử dụng vào mục đích lao động, sản xuất, sinh hoạt thì không thuộc phạm vi điều chỉnh của luật này.
Bổ sung quy định về đối tượng điều kiện.
Thẩm quyền, thủ tục tiếp nhận quản lý, sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ do tổ chức doanh nghiệp, cá nhân nước ngoài cho tặng, viện trợ nhằm tận dụng nguồn lực từ nước ngoài hỗ trợ Việt Nam trong nghiên cứu, sản xuất, trang bị viện trợ.
Sửa đổi, cắt giảm đơn giản hóa giấy tờ, hồ sơ, quy định trong các thủ tục hành chính về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Quy định giấy phép sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ theo hướng không có thời hạn.
Việc chuyển giấy xác nhận đăng ký sang giấy phép sử dụng nhằm cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Đồng thời, thực hiện được yêu cầu của chính phủ trong cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số và chính phủ điện tử.
Sửa đổi, bổ sung một số quy định về nghiên cứu, sản xuất, kinh doanh sử dụng vật liệu nổ công nghiệp nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho tổ chức, doanh nghiệp để phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
đồng thời thực hiện được yêu cầu của chính phủ trong cải cách thủ tục hành chính tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và người dân
sửa đổi bổ sung một số quy định về nghiên cứu sản xuất kinh doanh sử dụng vật liệu đổ công nghiệp để phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước
Đặc biệt, về nội dung dao có tính sát thương cao, Bộ Công an đã chỉ rõ luận điểm về tính cấp thiết và cần thiết của vấn đề này. Trong dự thảo luật này, chúng tôi cũng đã có những quy định cụ thể và phân vào ba cái loại. Nếu mà nói về dao không thì một là dao dùng vào cái mục đích lao.
đồng thời thực hiện được yêu cầu của chính phủ trong cải cách thủ tục hành chính tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan tổ chức doanh nghiệp và người dân